Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Đắk Nông vừa thành lập đoàn thanh tra việc triển khai.
Thực hiện dự án quản lý kinh doanh rừng và đầu tư sản xuất nông lâm nghiệp đối với công ty trách nhiệm.
Hữu hạn thương mại Nguyên Vũ ở xã Quảng Sơn, huyện Đắk Cờ Long, tỉnh Đắk Nông.
Đây là công ty đã bị phản ánh thời gian qua liên quan tới nhiều hoạt động mua bán đất rừng trái phép.
Theo quyết định, trong 30 ngày làm việc bắt đầu từ ngày 30 tháng 6, đoàn sẽ tiến hành thanh tra toàn diện.
Dự án kể từ khi được Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Nông ban hành quyết định cho thuê đất.
Giao rừng đến ngày công bố quyết định thanh tra.
Trong đó, tập trung thanh tra hồ sơ pháp lý về đất đai, về giao rừng, việc quản lý và sử dụng đất.
Tiến độ triển khai thực hiện dự án, việc chấp hành các yêu cầu kiến nghị của cơ quan quản lý nhà nước.
Việc quản lý ranh giới đất được thuê, vấn đề khai thác và sử dụng rừng.
Như truyền hình nhân dân đã phản ánh, vào đầu năm 2016, công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Nguyên Vũ.
Được Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Nông cho thuê hơn 162 hectare rừng.
Đất rừng nằm dọc quốc lộ 28 thuộc xã Quảng Sơn, trong đó có hơn 158 hectare rừng thông.
Theo quyết định, công ty này chỉ được sử dụng vào mục đích quy hoạch, quản lý khai thác nhựa thông.
Trồng bơ, trồng và chăm sóc rừng.
Tuy nhiên, sau khi nhận dự án, công ty Nguyên Vũ đã buông lỏng quản lý để người dân triệt hạ thông.
Lấn chiếm đất sản xuất nông nghiệp, dựng nhà trái phép tràn lan.
Nghiêm trọng hơn là nhân viên lãnh đạo công ty này còn ngang nhiên bán nhiều diện tích đất rừng trái phép.
Cho người dân để chiếm đoạt nhiều tỷ đồng.
Qua kiểm tra của đoàn liên ngành Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Sở Tài nguyên và Môi trường Đắk Nông xác định.
Diện tích rừng thông bị giảm đến 26,23 hectare, diện tích bị người dân lấn chiếm 14,53 hectare.
Một căn nhà được dựng trái phép trên đất dự án.
Đoàn đã thu thập một số giấy viết tay, bản tường trình liên quan đến việc bán đất rừng trái phép của công ty Nguyên Vũ.